Thưa quý vị, ngày hôm nay, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Đồng Tháp.
Tại đây, đồng chí Thứ trưởng đã nói chuyện giới thiệu đến các đồng chí lãnh đạo cán bộ cốt cán Công an tỉnh Đồng Tháp chuyên đề về an ninh phi truyền thống và xây dựng thành phố thông minh.
Hiện nay, tội phạm công nghệ cao trên thế giới và ở Việt Nam diễn biến phức tạp.
Theo Thứ trưởng, trong xử lý các vấn đề an ninh phi truyền thống, cần khắc phục triệt để những sơ hở thiếu sót trong việc kết hợp kinh tế và quốc phòng, an ninh tại các địa bàn, nhất là địa bàn chiến lược, tạo nền tảng vững chắc để phòng chống có hiệu quả những thách thức tác hại từ an ninh phi truyền thống, xây dựng các kế hoạch phương án phòng chống, đẩy mạnh hợp tác với các nước và tổ chức quốc tế, cơ quan an ninh cảnh sát trong vấn đề hợp tác an ninh phi truyền thống, đấu tranh chống khủng bố, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia. Với vấn đề xây dựng thành phố thông minh, theo Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành,
Các tỉnh thành đô thị đang đứng trước cơ hội lớn của giai đoạn chuyển đổi với nhiều thách thức, trong đó có an ninh phi truyền thống, song xu hướng xây dựng thành phố thông minh là tất yếu. Việc quản lý sử dụng có hiệu quả các nguồn tài nguyên, hệ sinh thái, môi trường, đất, không khí cần được quản lý, thúc đẩy hiệu quả thông qua các loại hình kinh tế mới, kinh tế chia sẻ xuất hiện trong cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư.

Các hoạt động kỷ niệm diễn ra trên địa bàn để đảm bảo cho nhân dân vui chơi trong an toàn. Đặc biệt là đơn vị đã chủ động nắm chắc tình hình, phối hợp đảm bảo an ninh quốc gia trong mọi tình huống.
Trong dịp lễ Quốc khánh năm nay, trên địa bàn thành phố Huế diễn ra nhiều hoạt động kỷ niệm, chào mừng như giải đua ghe trên sông Hương, cuộc thi Huế Marathon 2018, ngày hội xe đạp thể thao đường trường quốc tế Tour de Huế với hai hoạt động chính là giải đua xe đạp quốc tế Thừa Thiên Huế mở rộng 2018.
Tranh cúp I One House, diễu hành của câu lạc bộ mô hình Harley Davidson, đêm nhạc concert rock đã thu hút hàng ngàn vận động viên, cổ động viên và nhân dân tham gia.
Để đảm bảo an ninh trật tự, các kế hoạch diễn ra, Công an thành phố Huế đã huy động mọi lực lượng phương tiện tham gia đảm bảo an ninh trật tự.

Trong đó tập trung tấn công đối với tội phạm về trộm cắp, cướp giật, cố ý gây thương tích, đồng thời đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị cho nhân dân vui chơi đón lễ.
Chỉ trong thời gian ngắn, các đơn vị đã kịp thời bắt giữ xử lý 16 đối tượng liên quan đến mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, bắt giữ nhóm đối tượng trộm cắp tài sản có tổng trị giá hơn 40 triệu đồng.
Chúng tôi đã huy động lực lượng 100% cán bộ chiến sĩ, phương tiện rồi là điều kiện để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Trong đó quan trọng nhất đó là an toàn về trật tự an toàn giao thông, rồi trật tự đô thị, rồi là bảo vệ tốt cho các vận động viên như chạy marathon, rồi là vận động viên đua ghe.
Với phương án 4 tại chỗ, hậu cần tại chỗ, lực lượng tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ.
công an tp huế chủ đề bảo vệ các vận động viên như chạy bà ra tông lực lượng tại chỗ chỉ huy tại chỗ phương tiện tại chỗ
Chắc tình hình, đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái, các thế lực thù địch phản động có các hành vi kích động biểu tình, tuần hành trái pháp luật, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Phát động sâu rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phối hợp chặt chẽ các cơ quan ban ngành, đoàn thể, phòng ngừa hiệu quả các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, cố ý gây thương tích, giết người, tín dụng đen.

Chiều ngày 3 tháng 9, một trận mưa lớn kéo dài đã gây ngập cục bộ nhiều điểm trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nước ngập sâu cộng với rất đông người và phương tiện trở về thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ lễ đã khiến giao thông bị ùn ứ trong nhiều giờ.
Nơi bị ngập nặng nhất là đoạn quốc lộ 1A gần đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây thuộc xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất và khu vực đèo Mẹ Bồng Con thuộc xã Suối Tre, thị xã Long Khánh.
Hai khu vực này có điểm ngập sâu đến 1 mét. Các cán bộ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Đồng Nai đã có mặt kịp thời để hướng dẫn phân luồng, cảnh báo nguy hiểm cho các phương tiện.
Đến 16 giờ cùng ngày, các phương tiện tham gia giao thông qua khu vực này đã dần ổn định trở lại.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, cơn mưa lớn kéo dài vào trưa nay đã khiến một số điểm trên tuyến quốc lộ 51 tại thị xã Phú Mỹ bị ngập sâu.
Theo ghi nhận, khoảng hơn 1 km từ cầu Phước Hòa đến giáo xứ Phước Lộc, phường Tân Phước, nước ngập sâu khoảng nửa mét, khiến giao thông trên tuyến đường này bị ùn tắc cục bộ, nhiều phương tiện bị chết máy.
Ngoài ra, cơn mưa lớn cũng gây ngập úng ở nhiều địa bàn của thị xã Phú Mỹ.
Trong những ngày vừa qua, do mưa lớn kéo dài, cộng với việc các nhà máy thủy điện xả lũ đã khiến cho mực nước ở các sông trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An dâng cao, gây sạt lở và ngập lụt nghiêm trọng ở các huyện dọc các tuyến sông Mã, sông Bưởi, sông Cầu Chày.
Để khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra, mặc dù là vào ngày nghỉ thứ Bảy, Chủ nhật và nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhưng các đơn vị công an vẫn tăng cường lực lượng tới giúp dân để ổn định đời sống sau lũ.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua đã gây ra lũ lớn khiến nhiều huyện ở tỉnh Thanh Hóa như Mường Lát, Quan Hóa, Bá Thước, Cẩm Thủy, Thạch Thành, Vĩnh Lộc, Yên Định, thành phố Thanh Hóa bị thiệt hại nặng nề.
Lũ đã tạm rút đi nhưng hậu quả để lại cho người dân nơi đây là rất lớn.
Để khắc phục hậu quả của mưa lũ, các đơn vị công an những nơi chịu ảnh hưởng của mưa lũ đã không nghỉ lễ, huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng khác và nhân dân dựng lại nhà cửa, thu dọn đồ đạc còn sót lại, đồng thời dọn dẹp bùn đất, thông đường, thông tuyến giúp nhân dân ổn định đời sống sau lũ.
Trước mắt, lực lượng công an ưu tiên dọn dẹp tại các nhà trường, những hộ gia đình neo đơn có hoàn cảnh khó khăn, thăm hỏi động viên những gia đình bị thiệt hại do mưa lũ, hỗ trợ lương thực, nước uống cho các gia đình bị thiệt hại, đồng thời có mặt tại các điểm trọng yếu để phối hợp với chính quyền địa phương, quần chúng nhân dân đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, khẩn trương san lấp các điểm đường bị sạt lở, đảm bảo đi lại và thông xe vận chuyển hàng cứu trợ cho người dân vùng lũ.
Tập trung các nguồn lực khẩn trương khôi phục các công trình giao thông, điện, trường học, hạ tầng nông thôn, xử lý môi trường sau lũ, phòng chống dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân, chuẩn bị cơ sở vật chất cho học sinh vào năm học mới. Những ngày vừa qua do mưa lớn.

Gia phá án. Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đinh Công Tráng trú tại thành phố Hưng Yên về tội giết người.
Tại cơ quan công an, Tráng đã thừa nhận vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 17 tháng 8 đã đột nhập vào nhà vợ chồng anh Đặng Văn Trường sinh năm 1977 và vợ là chị Nguyễn Thị Hoa sinh năm 1978, trú tại khu phố Linh Đài, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Do bị phát hiện nên Tráng đã sử dụng dao bầu mang theo đâm nhiều nhát khiến cả hai người tử vong.
Ghi nhận thành tích của các tập thể tham gia điều tra khám phá vụ án, lãnh đạo tỉnh Hưng Yên và Công an tỉnh đã tổ chức khen thưởng đột xuất cho ban chuyên án với tổng số tiền hơn 200 triệu đồng.
Cũng trong chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình cho biết đơn vị này vừa tiến hành bắt giữ nghi phạm Đinh Trọng Hoan, sinh năm 1991, quê ở xã Thái Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương để làm rõ về hành vi giết người. Nạn nhân là